Và mở đầu sẽ là thông tin thời tiết đáng chú ý.
Chị Hồng Nhung này, 2 ngày vừa qua thì người dân ở Hà Nội và cũng như là người dân ở tỉnh miền Bắc.
Có thể cảm nhận được kỳ rõ không khí lạnh vào sáng sớm và đêm tối.
Vậy thì không biết hình thái thời tiết này nó có tiếp tục diễn ra trong ngày hôm nay hay không?
Vâng, chị Trang và quý vị khán giả, hình thái thời tiết này sẽ còn tiếp diễn trong ngày hôm nay.
Vào buổi sáng sớm và buổi đêm thì chúng ta vẫn cảm thấy khá là rét.
Còn ban ngày thì trời lại nắng, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ từ 13 đến 18 độ.
Và vùng núi cao thì có nơi còn dưới 8 độ.
Quý vị hãy lưu ý là chúng ta hãy mặc áo đủ ấm khi đi ra đường.
Cùng với đó thì cũng nên bổ sung thêm nhiều vitamin C để đảm bảo sức khỏe trong mùa hanh khô này.
Vâng ạ, và bên cạnh đó thì một thứ thiết yếu không thể thiếu đó chính là khẩu trang để đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Và khi dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp ở nhiều nơi.
Thưa quý vị, thì trong khi đó thì tại vùng Trung Bộ thì vẫn đang phải trải qua một đợt mưa lũ kéo dài.
Ít nhất là cho đến cuối tuần này.
Và Quảng Ngãi là khu vực có mưa lớn nhất tuần này.
Dự báo ngày hôm nay thì mưa lớn sẽ lên đến 100 mm.
Còn tại các khu vực từ Bình Định cho đến Khánh Hòa cũng xảy ra mưa lớn với lượng mưa từ 350 đến 600 mm.
Mưa lớn như vậy thì sẽ gây ra sạt lở, lũ quét ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp.